Một đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí liên tỉnh do các đối tượng Nguyễn Công Minh, Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước vừa bị Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Khám xét khẩn cấp nhà của 4 đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo, một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm đối tượng Nông Quốc Việt, 22 tuổi ở Đắk Lắk, là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Mặc dù không có việc làm ổn định thế nhưng lại muốn có nhiều tiền để tiêu xài cá nhân, Ngô Văn Tuấn và Ngô Văn Quốc đã mua ma túy về bán lại cho các đối tượng nghiện tại các điểm karaoke, quán bar.
Cả hai đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ điều tra, vào chiều ngày 8 tháng 3, khi chuẩn bị nhận ma túy từ Tuấn thì Quốc đã bị công an quận Thanh Khê mật phục bắt quả tang, thu giữ hơn 23 gam ma túy kentamin và thuốc lắc.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê đã tuyên phạt Ngô Văn Tuấn 8 năm tù và Ngô Văn Quốc 3 năm 6 tháng tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng căn nhà không có người trông giữ, Phạm Công Tâm 32 tuổi chú tỉnh An Giang đã.
Cao Bằng, sau đó vận chuyển sang Trung Quốc tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm.
Đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng.
Sau một quá trình theo dõi mật phục bằng các biện pháp nghiệp vụ vào hồi 1 giờ 30 phút ngày 24 tháng 6.
Tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng.
Chảo Tràn Khèn và Nguyễn Văn Thọ cùng chú huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đang thực hiện hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu 10 bánh heroin. Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia do Chảo Chăn Khen cầm đầu.
Công tác vận động quần chúng nhân dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy luôn được lực lượng công an chú trọng.
Để tiếp tục củng cố và phát huy hơn nữa kết quả của phong trào, thời gian qua, lực lượng công an cơ sở.
Luôn bám sát địa bàn, vận động nhân dân tích cực tham gia, chung tay xây dựng và nhân rộng các mô hình kiểm soát.
Đấu tranh phòng chống đẩy lùi tội phạm về ma túy, ghi nhận tại thị xã biên giới Tân Châu, tỉnh An Giang.
Thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang có đường biên giới tiếp giáp với huyện Luếch Duếch, tỉnh Kandan, Vương quốc Campuchia.
Có cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, bên cạnh thuận lợi trong việc giao thương hàng hóa giữa nhân dân hai bên biên giới.
Thì đây cũng chính là điều kiện tự nhiên để các đối tượng lợi dụng mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Tính từ đầu năm đến nay, Công an thị xã Tân Châu đã phát hiện và bắt giữ 8 vụ liên quan 15 đối tượng.
Về mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy. Đa số các đối tượng đều có tiền án tiền sự.
Có nhiều thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an, gây không ít khó khăn cho công tác phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Thời gian qua thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác phối hợp với các cái ban ngành, các cái lực lượng có liên quan ở trên tuyến biên giới để nắm cái tình hình về cái tội phạm ma túy.
Kể cả công tác phối kết hợp trao đổi thông tin với các lực lượng vũ trang và cái công tác đó là phối hợp với cái công an huyện Đắk Rét.
Tỉnh Kandal, Vương quốc Campuchia trong công tác trao đổi thông tin, phối hợp về công tác phòng chống tội phạm.
Nói chung và trong đó có là phòng chống tội phạm ma túy.
Qua thống kê cho thấy hầu hết các vụ án vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy thời gian qua đều phát hiện tại các địa bàn biên giới.
Với mức sống thấp, nhận thức về pháp luật còn hạn chế nên người dân ở vùng biên dễ bị lôi kéo.
Tiếp tay cho tội phạm hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chính vì vậy, việc xây dựng những mô hình từ cơ sở, lồng ghép, đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền về tính chất nguy hiểm.
Tác hại, hậu quả của ma túy cho người dân biết và cùng tham gia đấu tranh phòng chống vấn nạn ma túy là vô cùng quan trọng. Chúng tôi đã xây dựng nhiều.
Mô hình như là tổ Honda đầu phòng chống tội phạm, công nhân môi trường đô thị đảm bảo an ninh trật tự.
Và một số cái mô hình trong cái vùng đồng bào dân tộc Chăm làm tốt công tác tranh thủ với các cái chức sắc, chức việc trong cái vùng đồng bào Chăm.
Để tuyên truyền việc mà bà con đồng bào Chăm đến nghe giảng đạo và lồng ghép vào đó tuyên truyền về công tác là phòng ngừa, đấu tranh.
Cung cấp thông tin cho các lực lượng công an trong công tác là phòng ngừa tội phạm và đấu tranh với cái tội phạm ma túy trong cái địa bàn dân tộc.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, tranh thủ uy tín của các vị chức sắc trong vùng đồng bào.
Ban tự quản địa phương chính là cầu nối quan trọng để truyền tải những chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đến với người dân vùng biên, vùng đồng bào dân tộc, qua đó góp phần nâng cao nhận thức của người dân trong công tác đấu tranh phòng chống tệ nạn ma túy.
Trong cái việc phòng chống tội phạm ma túy thì chúng tôi rất là hưởng ứng.
Và luôn luôn lồng ghép trong buổi thuyết giảng ngày thứ sáu.
Từ chỗ đó một số bà con rất là nắm được chủ trương chính sách của Đảng.
Những cái thiệt hại của ma túy nó xảy ra trong cái địa bàn.
Thành ra là một số bà con tín đồ chúng tôi rất là đồng tình.
Chúng tôi mong rằng thì thường xuyên ngành công an nên mở nhiều cái tuyên truyền.
Mở những cái diễn đàn công an lắng nghe ý kiến dân để bà con chúng tôi.
Có những cái tiếp thu những cái chủ trương chính sách của Đảng và tuyên truyền truyền đạt lại cho bà con tín đồ.
Tinh thần tự giác, tích cực tham gia phòng chống ma túy của mỗi người dân có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Trong đảm bảo an ninh, trật tự xã hội, tạo sự lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Tiến tới đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội, mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Chiều qua ngày 25 tháng 6, trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một trận mưa lớn khiến nhiều tuyến đường ngập sâu.
Trong đó một người đàn ông đã bị nước cuốn trôi khi đi xe máy băng qua đường.
Rất may, người dân ở gần đó kịp thời kéo người đàn ông lên bờ, còn xe máy bị nước cuốn mất.
Tại đường Lê Văn Tám, địa bàn phường 2 thành phố Bảo Lộc, nước ngập sâu hơn 1 mét.
Nhấn chìm nhiều xe máy và tràn vào nhà dân.
Đoạn đường này cũng bị chia cắt khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Cơn mưa lớn cũng khiến đường Ký Con ở phường 2 ngập sâu hơn nửa mét.
Khiến nhiều ô tô bị chết máy.
Ngoài ra trận mưa lớn đã làm nhiều tuyến đường khác ngập sâu từ 0,2 đến 0,4 mét.
Một người đàn ông khi đi xe máy băng qua đường ở hẻm 95 trên 38 đường Hà Giang bị nước cuốn trôi.
Rất may người dân ở gần đó kịp thời kéo người đàn ông lên bờ, còn xe máy bị nước cuốn mất.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những ngày qua, khu vực miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa to.
Lượng mưa lớn đã gây sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt và thiệt hại về người.
Cơ sở hạ tầng, nhà ở, sản xuất của người dân, đặc biệt là tại khu vực trũng thấp.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện.
Gửi đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc yêu cầu ứng phó với mưa lũ.
Công điện nêu rõ để chủ động ứng phó thiên tai, đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc.
Được yêu cầu theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo.
Thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Cùng với đó, huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, ổn định đời sống.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối.
Khu vực trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Các địa phương cần sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Hà Nội đề xuất mức học phí mới với các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Bộ Công an đang dự thảo nghị định.
Thay thế Nghị định số 109/2009 quy định về tín hiệu của xe được quyền ưu tiên. Tại dự thảo nghị định, Bộ Công an đề xuất đối tượng được lắp đặt.
thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây
Xe cảnh sát giao thông dẫn đường, xe cứu thương đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu.
Xe hộ đê đi làm nhiệm vụ, xe đi làm nhiệm vụ ứng phó sự cố, thiên tai, dịch bệnh.
Và xe đi làm nhiệm vụ trong tình trạng khẩn cấp theo quy định của pháp luật.
Cục Đào tạo Bộ Công an vừa ban hành hướng dẫn tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an năm 2023.
Theo đó, kỳ thi năm nay được tổ chức vào sáng ngày 3 tháng 7.
Thí sinh làm bài thi trong vòng 180 phút.
Thời gian bắt đầu làm bài thi.
Từ 7 giờ 30 phút, thí sinh chọn một trong hai mã bài thi để dự thi.
Hình thức thi viết, phương thức xét tuyển năm 2023 của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Vẫn giữ ổn định như năm 2022. Năm.
Năm 2023, tổng chỉ tiêu tuyển sinh trình độ đại học chính quy tuyển mới.
Vào các học viện, trường Công an Nhân dân là 2.000 chỉ tiêu.
Chỉ tiêu tuyển sinh hệ trung cấp công an.
Nhân dân là gần 1.200 chỉ tiêu.
Ubnd tp Hà Nội đề xuất mức trần học phí năm học 2023-2024.
Với cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao.
Theo đó, cấp mầm non, cấp trung học cơ sở giữ nguyên mức trần học phí.
Cấp tiểu học, trung học phổ thông tăng 7,5.
Các cơ sở giáo dục công lập giữ nguyên mức thu phí.
Cụ thể, mức trần học phí năm học 2023-2024.
Với học phí trực tiếp cấp mầm non 5.100.000 đồng một tháng.
Tiểu học 5 triệu 900 nghìn đồng một tháng.
Trung học cơ sở 5 triệu 300 nghìn đồng một tháng.
Trung học phổ thông 6 triệu 100 nghìn đồng một tháng.
Trên cơ sở mức trần thu phí.
Các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao quyết định mức thu học phí cụ thể.
Tỷ lệ tăng học phí không quá 7,5%.
Mức thu học phí trường hợp học trực tuyến 75% mức học phí trực tiếp. Mời quý vị cùng với tôi đến với mục điểm báo đầu tuần. Trong buổi gặp mặt đoàn các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trước khi các cháu lên đường đi tham gia hoạt động hè tại Liên bang Nga.
Mát thiệt thòi to lớn không gì bù đắp được của các gia đình. Bài viết trên báo Công an Nhân dân đề cập.
Hàng năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo.
Làm tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Thể hiện qua nhiều chương trình hoạt động có ý nghĩa.
Trong đó, việc tổ chức cho các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trong công an nhân dân.
Đi tham quan, nghỉ dưỡng ở trong nước và nước ngoài là một trong những chủ trương.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an quan tâm duy trì thường xuyên.
Cũng trên báo Công an Nhân dân là một bài viết đề cập đến tình trạng lừa đảo trên môi trường mạng.
Theo Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian vừa qua, các vụ lừa đảo trực tuyến đã và đang diễn biến phức tạp trên môi trường số.
Các chuyên gia cho rằng bên cạnh các giải pháp kỹ thuật thì việc nâng cao nhận thức.
Nhằm trang bị cho mỗi cá nhân những kiến thức và kỹ năng cơ bản.
Để có thể nhận diện các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến khi tham gia vào môi trường mạng.
Là hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Các chuyên gia Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dùng cần quan tâm bảo vệ thông tin cá nhân.
Không tiết lộ thông tin cá nhân quan trọng như số căn cước công dân, số chứng minh nhân dân.
Số tài khoản ngân hàng hoặc là mật khẩu cho bất kỳ ai trên mạng xã hội.
Hay là qua các tin nhắn không được xác định nguồn gốc.
Đặc biệt, người dân nếu sử dụng giao dịch qua tài khoản ngân hàng.
Cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển khoản. Không giao hàng hóa cho bất kỳ ai.
Khi chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng, kể cả khi kẻ gian cung cấp hình ảnh đã chuyển khoản thành công.
Ngoài ra, đối với các hình thức lừa đảo đầu tư, chứng khoán quốc tế, tiền ảo.
Các chuyên gia khuyên người dùng hãy cẩn trọng với các khoản phí và chi phí không rõ ràng.
Hoặc là quá cao so với thị trường thông thường.
Cẩn trọng khi người khác đề nghị hoặc là giới thiệu các hoạt động đầu tư mà mình chưa có đủ thông tin.
Hãy luôn giữ cảnh giác và chỉ tin tưởng vào các nền tảng và sàn giao dịch có uy tín được xác thực. Đảng và Nhà nước ta đã xác định phát triển hạ tầng nói chung, trong đó có hạ tầng giao thông là một trong ba khâu đột phá chiến lược để phát triển kinh tế xã hội đang được tích cực triển khai trên toàn quốc.
Đô có chiều dài toàn tuyến là 112,8 km, trong đó đoạn đi qua Hà Nội là 56,5 km, Hưng Yên là 20,3 km, Bắc Ninh là 21,2 km. Điểm đầu tại km số 3 cộng 695 trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, địa phận xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Điểm cuối trên đường cao tốc Nội Bài Hạ Long, địa phận huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Dự án gồm 103,1 km đường vành đai 4 và 9,7 km tuyến nối theo hướng cao tốc Nội Bài Hạ Long.
Tổng mức đầu tư khoảng 85.800 tỷ đồng, chia thành 3 nhóm với 7 dự án thành phần.
Dự án chuẩn bị đầu tư thực hiện từ năm 2022, dự kiến cơ bản sẽ hoàn thành vào năm hai nghìn.
và đưa vào khai thác từ năm hai nghìn hai mươi